Ngân hàng Thế giới công bố báo cáo điểm lại, cập nhật tình hình kinh tế và khẳng định khả năng chống chịu của nền kinh tế Việt Nam trong bối cảnh kinh tế toàn cầu đang chững lại.
Việt Nam tiếp tục là điểm đến hấp dẫn của các nhà đầu tư nước ngoài với bình quân dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI cam kết gần 3 tỷ đô la Mỹ mỗi tháng.
Tăng trưởng GDP được duy trì nhờ vào khu vực kinh tế đối ngoại vững mạnh với xuất khẩu dự kiến tăng 8% trong năm 2019, cao hơn gần 4 lần so với bình quân trên thế giới.
Đầu tư của các doanh nghiệp ở khu vực tư nhân cũng tăng 17% so với cùng kỳ.
Also a fundamental element related to environmental conservation, whether it is related to environmental degradation, whether it is related to pollution-related issues, all of that are elements. Xử lý những hạn chế về huy động tài chính cho doanh nghiệp cần nhận được sự quan tâm cao nhất của các nhà hoạch định chính sách nếu Việt Nam muốn tiếp tục quỹ đạo tăng trưởng nhanh và bao trùm, hướng tới trở thành quốc gia thu nhập cao trong những thập kỷ tới.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn chưa hoàn toàn miễn dịch với các cú sốc bên ngoài.
Minh chứng là tăng trưởng xuất khẩu giảm từ 21% xuống còn.
8 từ năm 2017 đến năm 2019.
Triển vọng trước mắt và trong trung hạn là tích cực khi Ngân hàng Thế giới dự báo GDP của Việt Nam tăng trưởng quanh mức 6,5% trong những năm tới.
Các yếu tố căn bản của nền kinh tế Việt Nam vẫn vững vàng.
Chính phủ đã tạo được dư địa tài khóa nhất định thông qua chính sách tài khóa thận trọng.